Tin bão trên Biển Đông, cơn bão số 6, theo Trung tâm Dự báo Khí tượng Thủy văn Trung ương.
Vào hồi 20 h ngày chín tháng 10, vị trí tâm bão ở vào khoảng 21,5 độ Vĩ Bắc, 117,3 độ Kinh Đông.
Cách Hồng Kông, Trung Quốc khoảng 350 km về phía đông đông nam.
Sức gió mạnh nhất ở vùng gần tâm bão mạnh cấp 8, sức gió từ 60 đến 75 km một giờ, giật cấp 10, 11.
Dự báo trong 24 giờ tới, bão di chuyển chậm theo hướng Tây Tây Nam.
Mỗi giờ đi được khoảng 5 km và suy yếu dần thành áp thấp nhiệt đới.
Theo Trung tâm Khí tượng Thủy văn Trung ương, đến 19 giờ ngày 10 tháng 10, vị trí tâm áp thấp nhiệt đới.
Ở vào khoảng 20,8 độ Vĩ Bắc, 116,1 độ Kinh Đông, cách quần đảo Hoàng Sa khoảng 640 km về phía đông bắc.
Sức gió mạnh nhất ở vùng gần tâm áp thấp nhiệt đới mạnh cấp 6, cấp 7, tương đương từ 40 tới 60 km trên giờ.
Giật cấp 8, cấp 9, vùng nguy hiểm gió mạnh từ cấp 6 trở lên.
Do ảnh hưởng của bão sau là áp thấp nhiệt đới, vùng biển phía bắc khu vực Bắc Biển Đông có gió mạnh cấp 6, cấp 7.
Vùng gần tâm bão cấp 8, giật cấp 9, cấp 10, biển động rất mạnh, cấp độ rủi ro thiên tai là cấp 3.
Trong 24 đến 48 giờ tiếp theo, áp thấp nhiệt đới di chuyển theo hướng Tây Tây Nam.
Mỗi giờ đi được từ 5 tới 10 km và suy yếu dần thành một vùng áp thấp.
Đến 19 giờ ngày 11 tháng 10, vị trí trung tâm vùng áp thấp ở vào khoảng 19,8 độ Vĩ Bắc, 114 độ Kinh Đông, cách quần đảo Hoàng Sa khoảng.
Km về phía bắc đông bắc, sức gió mạnh nhất ở trung tâm vùng áp thấp giảm xuống dưới cấp 6, dưới 39 km trên giờ.
Ngoài ra do hoạt động của gió mùa Tây Nam mạnh cấp 4, cấp 5, giật cấp 6, cấp 7.
Khu vực giữa và Nam Biển Đông, bao gồm cả vùng biển quần đảo Trường Sa, vùng biển từ Bình Thuận đến Cà Mau.
Cà Mau đến Kiên Giang và Vịnh Thái Lan có mưa rông kèm gió giật, sóng biển cao từ 1,5 tới 2,5 mét.